Mặc dù được Quốc hội, Chính phủ, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố và các nhà tài trợ quốc tế quan tâm.
Dành nhiều nguồn lực đầu tư trong suốt thời gian qua.
Song, y tế cơ sở vẫn tồn tại nhiều bất cập chưa được giải quyết.
Trong đó, khó khăn lớn nhất là về mô hình tổ chức, cơ chế hoạt động, cơ chế chính sách và phát triển nguồn nhân lực.
Đã làm ảnh hưởng không nhỏ đến chất lượng công tác phòng bệnh, khám bệnh, chữa bệnh.
Để làm tốt công tác chăm sóc sức khỏe ban đầu cho người dân.
Thì việc phát triển y tế cơ sở là một trong những nhiệm vụ cấp thiết.
Trong đó, những người đi đầu ngành y tế tại các địa phương cần phải đạt chất lượng phục vụ.
Và lòng tin của người dân làm kim chỉ nam cho mọi hoạt động.
Có như vậy, y tế cơ sở mới thực sự trở thành điểm tựa, niềm tin cho sức khỏe nhân dân.
Đảng và nhà nước cũng như ngành y tế và cả hệ thống chính trị nỗ lực với mong muốn.
Người dân khỏe cả về thể chất lẫn tinh thần.
Tuy nhiên, bên cạnh đó, người dân cũng phải tự.
Mình bảo vệ, chăm sóc sức khỏe khi đang còn khỏe mạnh.
Bên cạnh đó, cần thiết tham gia bảo hiểm y tế để đảm bảo tài chính khi ốm đau, bệnh tật.
Và đến đây thì thời lượng của chương trình tuần này cũng đã hết.
xin kính chào và hẹn gặp lại